Sáng ngày hôm nay, Bệnh viện Đà Nẵng đã cho xuất viện 3 bệnh nhân nhiễm SARS-CoV-2 đã được điều trị khỏi.
Đây là 3 trong số 6 bệnh nhân mắc COVID-19 mà Bệnh viện Đà Nẵng ghi nhận và điều trị đến thời điểm hiện tại.
Đây là ba bệnh nhân đầu tiên mắc Covid-19 tại Đà Nẵng, trong đó hai bệnh nhân số 22 và 23 quốc tịch Anh nhập viện vào ngày 8 tháng 3.
Sau thời gian điều trị đã cho kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 trong 3 lần liên tiếp vào ngày 19, 23 và 25 tháng 3.
Bệnh nhân thứ 35 là nhân viên bán hàng tại siêu thị điện máy, nhập viện vào ngày 10 tháng 3.
Cũng đã cho kết quả xét nghiệm âm tính 3 lần liên tiếp vào ngày 20, 23 và 25 tháng 3.
Hôm nay thì sau gần 3 tuần điều trị, bệnh nhân đã trở về bình thường sau 3 lần liên tiếp âm tính.
Đây là một niềm tự hào của chúng tôi.
Cũng như là gửi lên sự cảm ơn lãnh đạo bệnh viện, lãnh đạo sở cũng như là thành phố.
Chúng tôi hứa là chúng tôi sẽ tiếp tục chiến đấu với cuộc chiến này.
Hiện tại sức khỏe của các bệnh nhân đã phục hồi ổn định, không sốt, không ho, không khó thở.
Đây là kết quả đáng mừng, ghi nhận sự cố gắng nỗ lực của lực lượng y bác sĩ tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Và thay mặt ban chỉ đạo chống dịch Covid-19 của thành phố Đà Nẵng.
Xin trân trọng cảm ơn toàn bộ đội ngũ.
Y bác sĩ của khoa Y học nhiệt đới, các khoa có liên quan trong công tác hỗ trợ để điều trị bệnh nhân Covid.
Đặc biệt là cái điều kiện bảo hộ lao động để mà anh em chúng ta bảo toàn được lực lượng.
Cái đó là cũng là một cái nhiệm vụ rất là quan trọng và chúng ta cũng đã điều trị và sáng hôm nay 3 bệnh nhân đã ra viện.
Đó là một cái niềm vui của nhân dân.
niềm vui của hành vi chế chúng ta và đặc biệt là niềm vui của các đồng chí lãnh đạo khi chúng ta cho xuất viện ba trường hợp này
Để đảm bảo an toàn, sau khi ra viện, hai bệnh nhân người Anh, bệnh nhân 22 và 23 sẽ tiếp tục được cách ly.
Theo dõi 14 ngày tại khách sạn dưới sự giám sát của đội ngũ phòng chống dịch quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân thứ 35 người Đà Nẵng sẽ được cách ly 14 ngày tại nhà dưới sự giám sát của đội phòng chống dịch quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Thống kê mới nhất từ Sở Y tế Hà Nội sáng ngày hôm nay cho biết, với một trường hợp mới được phát hiện, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận tổng cộng là 54 ca bệnh COVID-19.
Bên cạnh đó, đang thực hiện giám sát y tế đối với 772 trường hợp và cách ly tại cộng đồng là 14.639 trường hợp.
Ngoài ra, với 1.154 trường hợp có tiếp xúc gần với bệnh nhân COVID-19 đã hết thời hạn giám sát y tế, hiện Hà Nội còn có 772 trường hợp đang được tiếp tục theo dõi sức khỏe chặt chẽ, với 9.685 trường hợp đã hết thời hạn cách ly, theo dõi sức khỏe tại cộng đồng.
Trên địa bàn thành phố hiện còn 14.639 trường hợp đang được tiếp tục cách ly, giám sát y tế tại cộng đồng.
Với những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại Việt Nam cũng như là trên thế giới, hiện Hà Nội đã yêu cầu tạm đóng cửa tất.
Cả các dịch vụ không thiết yếu như nhà hàng, quán bar, quán cà phê đến hết ngày mùng 5 tháng 4. Các cửa hàng xăng dầu bán lẻ, thuốc chữa bệnh, rau củ quả, thực phẩm vẫn sẽ hoạt động bình thường để phục vụ người dân.
Theo số liệu cập nhật sáng nay từ trang thống kê Worldometers, số ca nhiễm COVID-19 trên thế giới đã vượt 530.000 người, số người tử vong là hơn 24.000, trong đó Italia là quốc gia có số người tử vong cao nhất với hơn 8.200 người.
Trước đó, Italia đã ghi nhận số ca nhiễm mới có dấu hiệu giảm. Tuy nhiên, ngày 26 tháng 3, chính quyền vùng Lombardy cho biết số ca nhiễm virus SARS-CoV-2 tăng cao trở lại với 2.500 trường hợp được xác định dương tính với virus này, nâng tổng số ca nhiễm của vùng lên 34.846 trường hợp.
Tây Ban Nha cũng đang trở thành điểm nóng về COVID-19 khi số ca tử vong trong ngày vượt Italia với 718 ca.
Như vậy, Tây Ban Nha hiện có
365 ca tử vong trong số gần 58.000 người mắc bệnh. Nước Anh ghi nhận số ca tử vong cao nhất từ khi dịch COVID-19 bùng phát tại nước này, khi có đến 115 bệnh nhân thiệt mạng trong một ngày, nâng tổn thất nhân mạng từ đầu dịch tại Anh lên con số 578 người.
Số ca nhiễm mới virus SARS-CoV-2 cũng đồng thời tăng lên 2.000 người và hiện ở mức 11.658 ca nhiễm.
Khu vực Đông Nam Á tới rạng sáng 27 tháng 3 đã ghi nhận thêm 585 ca mắc COVID-19 mới và.
30 người thiệt mạng. Dịch bệnh đã gia tăng mạnh tại Indonesia với 20 ca tử vong mới, trong khi Malaysia cũng ghi nhận 235 ca COVID-19 mới.